Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về hoạt động của đoàn công tác Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn công tác, từ rạng sáng ngày 11 tháng 2 cho đến 14 giờ chiều ngày hôm qua 17 tháng 2 theo giờ địa phương.
Đoàn cứu hộ Việt Nam phối hợp cùng với các lực lượng chức năng đã cứu sống được một nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Tìm và đưa thi thể 14 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 17 tháng 2, hoạt động tìm kiếm thi thể người bị nạn vẫn được triển khai tích cực, 3 ca một ngày.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng và thực hiện xuyên đêm khi có dấu hiệu của sự sống.
Bảy ngày thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn cứu hộ Việt Nam đã di chuyển và thực địa ở ba địa điểm.
Chịu thiệt hại nặng nề nhất của thành phố Adiyaman.
Kinh nghiệm thực chiến và trang thiết bị máy móc đoàn mang theo đã phát huy hiệu quả rất tốt tại hiện trường.
Chúng tôi đã tổ chức phối hợp cứu được một người bị nạn là một thanh niên 17 tuổi.
Vẫn còn sống sót ra nơi an toàn. Đồng thời đã đưa được 14 thi thể nạn nhân trong các khu vực sập đổ.
Của các nhà và công trình ra nơi an toàn và để bàn giao cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì chúng tôi, đoàn công tác cứu nạn hộ Bộ Công an đã trao gần 2 tấn thiết bị y tế của Bộ Công an.
Cho đơn vị điều phối quốc gia.
Về công tác cứu nạn hộ AFAD của Thổ Nhĩ Kỳ và cho Sở Y tế của thành phố Adiyaman.
Những thiết bị y tế này là những thiết bị rất cần thiết phục vụ cho bệnh viện lớn nhất của thành phố Adiyaman.
Khám chữa bệnh cho các bệnh nhân là những nạn.

Cũng như là thăm hỏi những người dân.

Của trận động đất đang.
Hiện nay đang mất nhà cửa.
Và cạnh cái khu vực mà đoàn công tác.
Đang thực hiện cái nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chúng tôi cũng đã.
Đi thăm hai gia đình.
Đồng bào người Việt Nam.
Sinh sống tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng là những cái người.
Chịu ảnh hưởng của cái trận động đất.
Xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi cũng đã được đón nhận.
Những tình cảm rất là nhiệt tình.
Cũng như là những tình cảm biết ơn.
Và những cái ôm rất là chặt.
Từ những người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Biết ơn đến đoàn công tác.
Cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến chia sẻ và hỗ trợ họ.
Trong lúc khó khăn này.
Yeser là một tình nguyện viên.
Người Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho đoàn cứu hộ Việt Nam.
Trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới.
Anh đã xin chữ ký.
Của tất cả anh em trong đoàn công tác.
Để thay lời cảm ơn.
Để lưu giữ hình ảnh về những chiến sĩ.
Công an Việt Nam đã vì.
Đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam.
Sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ dũng cảm, trách nhiệm.
Trong công tác tìm kiếm người bị nạn.
Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Đã đón nhận tình cảm chân quý, biết ơn.
Của người dân địa phương.
Những lời cảm ơn dành đến những người lính bản lĩnh.
Ý chí và vô cùng nhân ái, ấm áp.
Những chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Những sứ giả nhân đạo.
Đang góp phần lan tỏa tinh thần.
Khẳng định nhất quán chủ trương.
Việt Nam là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Tham gia giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức.